Nguyên nhân là do hiện nay còn quá ít người đăng ký hiến tạng, khiến cơ hội để các bác sĩ thực hiện phẫu thuật cứu sống các bệnh nhân vì thế cũng giảm đi rất nhiều.